Sáng nay ngày 21 tháng 11, Quốc hội làm việc tại hội trường cho ý kiến về dự án luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Vấn đề trách nhiệm chủ trì việc tiếp thu, chỉnh lý dự thảo luật, pháp lệnh nhận được nhiều ý kiến của đại biểu.
Theo đó, dự thảo trình Quốc hội đặt ra hai phương án về việc tiếp thu, chỉnh lý dự án luật pháp lệnh.
Phương án 1 sửa đổi theo hướng giao cơ quan trình dự án chủ trì việc tiếp thu, chỉnh lý dự thảo luật pháp lệnh.
Phương án 2 cơ bản như hiện nay là giao cơ quan thẩm tra chủ trì việc tiếp thu, chỉnh lý dự thảo luật, pháp lệnh.
Băn khoăn với đề xuất đổi vai trong làm luật khi giao cơ quan trình dự án chủ trì việc tiếp thu, chỉnh lý dự thảo luật pháp lệnh.
Đại biểu Nguyễn Thị Mai Hoa cho rằng, việc này thực chất không mới vì trước đây chính phủ đã từng đề xuất nhưng Quốc hội không đồng tình.
Nếu cơ quan trình sau đó lại vào vai chủ thể thẩm định và báo cáo trước Quốc hội sẽ không ổn.
Từ đó vị đại biểu không đồng tình với phương án số
Tôi đề nghị là có lẽ không nên đặt ra phương án đổi vai, đồng thời bổ sung quy định để bảo đảm quy trình phối hợp giữa cơ quan thẩm tra và cơ quan trình luật để bảo đảm tính chặt chẽ và rõ trách nhiệm của từng bên.
Về lâu dài có thể tham khảo cách làm của một Quốc hội của một số nước, đó là bên cạnh Ủy ban pháp luật.
Thì nên chăng Quốc hội sẽ có một cơ quan xây dựng pháp luật gồm các chuyên gia giỏi về các lĩnh vực.
Để giúp cho Quốc hội có thể thiết kế hoàn thiện các dự thảo luật, vừa bảo đảm tính chuyên nghiệp và bảo đảm hiệu quả trong công tác lập pháp.
Tại phiên thảo luận, nhiều đại biểu nêu thực tiễn đang có tình trạng luật mới ban hành 1-2 năm đã phải xem xét sửa đổi bổ sung.
Luật thường xuyên thay đổi như vậy là do cuộc sống thay đổi quá nhanh hay do chất lượng xây dựng luật?
Nội dung dự thảo luật đi qua từng kỳ thảo luận, thẩm tra, tiếp thu có khi thay đổi khác hẳn so với dự thảo ban đầu.
Rất nhiều chính sách mới được đề xuất trong giai đoạn Quốc hội thảo luận tại hội trường, dẫn đến có chuyên gia gọi là vừa thiết kế vừa thi công.
Theo tôi, một trong những nguyên nhân sâu xa của những tồn tại hạn chế trên nằm ở hoạt động hoạch định chính sách và phân tích chính sách.
Phải hình thành chính sách trước khi soạn thảo luật, Quốc hội quyết định chính sách cơ bản trong luật.
Làm tốt hoạt động phân tích chính sách còn giúp chỉ ra những tồn tại hạn chế mà nguyên nhân là do quy định của luật hay do khâu tổ chức thực hiện.
Khi đó có thể chấn chỉnh để luật đi vào cuộc sống mà chưa cần sửa đổi luật.
Để khắc phục tình trạng này, các ý kiến cho rằng cần có sự tham gia của các đại.
Biểu Quốc hội, cơ quan thẩm tra của Quốc hội ngay từ giai đoạn đầu dự thảo luật.
Đồng thời, cần sớm có sự tham gia của các chuyên gia, nhà khoa học từ giai đoạn này.
Những ý tưởng khởi thảo một dự án luật cần sớm có tài liệu, hồ sơ công bố công khai để thu hút ý kiến đóng góp của nhân dân, đại biểu Quốc hội.